Đà. Trong phần tin quốc tế, Nga và Triều Tiên tăng cường đối thoại chiến lược.
Pháp tiếp nhận 27 người Iraq là nạn nhân của IS.
Thưa quý vị, tiếp tục kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chiều nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật thanh niên sửa đổi.
Đại biểu nêu ý kiến cho rằng có nhiều quy định trong dự thảo vừa thừa vừa thiếu, chồng chéo với nhiều luật khác.
Tại buổi thảo luận, một số đại biểu cho rằng.
Luật cần tập trung vào một số nội dung chính mà đối tượng này quan tâm và thiết thực.
Chứ quy định như dự thảo lần này có quá nhiều quyền và nghĩa vụ mà thiếu đi tính trọng tâm định hướng.
Trong dự thảo có quá nhiều quyền và nghĩa vụ.
Tôi đếm có 62 cái gạch đầu dòng.
Ở trong dự thảo nói về chính sách.
Như vậy chúng ta phải xem lại.
Tôi nghĩ luật này phải có chính sách cụ thể.
Và có cả chính sách định hướng.
Tuy nhiên không thể nói suông.
Và hứa hẹn.
Không cần thiết phải quy định quyền và nghĩa vụ cụ thể của thanh niên.
Theo lĩnh vực như một cách nhắc lại quyền và nghĩa vụ của thanh niên đã được các cái luật khác đã quy định và điều chỉnh.
Khi xem xét theo từng điều luật quy định về quyền và nghĩa vụ của thanh niên như trong dự thảo.
Thì thấy phần lớn các quyền này không mới.
Mà đã được nhà nước cho phép đảm bảo.
Đã được luật định như là quyền học tập, quyền lao động, vân vân.
Bên cạnh đó, việc quy định khá nhiều quyền và nghĩa vụ của thanh niên ở tại chương 2.
Nhưng những vấn đề này chưa có được cơ chế đảm bảo để thi hành.
Một cách chặt chẽ, thuyết phục kèm theo.
Chính vì vậy, quy định như thế thì nó dẫn tới tình trạng là chỉ mang tính kêu gọi, động viên và hiệu triệu.
Chứ không có tính chất bắt buộc thực hiện.
Dự thảo luật mang nặng tính tuyên truyền, hiệu triệu hô hào.
Vì các chính sách đưa ra trong dự thảo luật rất chung chung.
Cách diễn đạt các chính sách.
Lặp lại ít nhất 25 lần cụm từ tạo điều kiện.
Lần từ hỗ trợ.
Năm lần từ khuyến khích.
Nhưng không rõ tạo điều kiện như thế nào.
Hỗ trợ cái gì?
Khuyến khích ra sao?
Tổ chức cá nhân cụ thể nào là người tạo điều kiện, hỗ trợ, khuyến khích?
Và nếu không tạo điều kiện.
Không hỗ trợ.
Không khuyến khích.
Thì có chế tài xử lý như gì không?
Hiện một số quy định dự thảo quy định về quyền của thanh niên.
Nhưng không rõ nguồn lực thực hiện.
Do đó, một số đại biểu góp ý.
Luật sửa đổi lần này cần thiết kế.
Để thanh niên thấy rõ trách nhiệm, nghĩa vụ của họ.
Không nên quy định chung chung, trùng lắp.
Thiếu tính khả thi.
Trong chiều nay, với tỷ lệ là hơn 90% phiếu thuận.
Quốc hội đã tiến hành bỏ phiếu.
Biểu quyết thông qua dự án luật thư viện.
Luật thư viện được Quốc hội thông qua.
Đã tạo hành lang pháp lý giúp hoạt động thư viện.
Và văn hóa đọc phát triển trong tình hình mới.
Luật thư viện có 6 chương.
Điều sẽ có hiệu lực thi hành.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Luật cũng quy định các nội dung liên quan.
Đến việc liên thông thư viện.
Đây cũng là một trong những điểm mới của luật.
Nhằm bảo đảm hoạt động thư viện theo hướng hiện đại.
Chia sẻ nguồn tài nguyên thông tin giữa các thư viện.
Nhất là liên thông giữa các thư viện.
Được nhà nước đầu tư với các thư viện khác.
Nhằm nâng cao chất lượng hoạt động.
Của hệ thống thư viện, khai thác hiệu quả.
Nguồn lực đầu tư từ ngân sách nhà nước.
Luật Thư viện lấy ngày 21 tháng 4 hàng năm.
Là ngày sách và văn hóa đọc Việt Nam.
Thưa quý vị, chiều nay.
Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng do đồng chí.
Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Giang.
Tại buổi làm việc, bên cạnh đánh giá.
Kết quả đạt được, đồng chí Trần Cẩm Tú.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Chỉ rõ những tồn tại hạn chế trong công tác này.
Của tỉnh Bắc Giang như kết quả xử lý.
Kiến nghị sau thanh tra kiểm tra còn chưa cao.
Đồng chí Trần Cẩm Tú đề nghị.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Giang cần tập trung chỉ đạo.
Rà soát các kiến nghị sau thanh tra.
Xử lý trách nhiệm các vụ việc liên quan đến đất đai.
Trong quá trình thực hiện cần đánh giá.
Kiến nghị bổ sung các quy định còn bất cập.
Chưa hợp lý, chủ động thực hiện.
Chống tham nhũng trong cơ quan tham nhũng.
Bên cạnh đó, quyết liệt tổ chức các giải pháp.
Phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng nhũng nhiễu.
Tiêu cực trong giải quyết công việc.
Phát huy vai trò của mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể nhân dân trong phòng chống tham nhũng.
Tố giác tội phạm.
Thưa quý vị, chiều nay trong cuộc họp báo thường kỳ.
Của Bộ Ngoại giao, phát ngôn viên.
Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng.
Đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam.
Trong thời gian tới và trả lời câu hỏi.
Của phóng viên Việt Nam và quốc tế.
Về các vấn đề báo chí quan tâm. Trả lời câu hỏi của phóng viên về công tác hỗ trợ đưa thi thể các nạn nhân từ Anh về Việt Nam.

về công tác hỗ trợ đưa thi thể
Các cơ quan chức năng của Việt Nam và Anh thì đang tiếp tục phối hợp để trong thời gian sớm nhất hoàn tất các cái vấn đề về hậu sự. Thưa quý vị, hôm nay, đại diện huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã tới nhà của năm.
phát ngôn viên bộ ngoại giao lê thị thu hằng cho biết